Xét xử vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Chi cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Hà Tiên.
Và Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc gia Giang Thành.
Chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Võ Văn Toàn.
Nguyên Tri cục trưởng Tri cục Hải quan Cửa khẩu Quốc gia Giang Thành 6 năm tù giam.
Lâm Văn Giao, nguyên Chi cục trưởng Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Hà Tiên, 4 năm 6 tháng tù giam.
Tám cán bộ hải quan của hai đơn vị này gồm Hoàng Văn Trung, Nguyễn Văn Trung, Lâm Văn Sầm.
Lê Văn Dũng, Bùi Thanh Vũ, Nguyễn Đông Thắng, Lê Văn Lương, Võ Văn Hiếu các mức án từ 2 năm đến 4 năm tù giam.
Từ năm 2010 đến tháng 6 năm 2013, với chức trách và nhiệm vụ được giao là trưởng Chi cục Hải quan Hà Tiên.
Và Giang Thành, Lâm Văn Giao, Võ Văn Toàn và các bị cáo là cán bộ của hai chi cục hải quan nói trên.
Không có trách nhiệm để Trần Hữu Thọ, Huỳnh Văn Trong, chủ các doanh nghiệp đóng trên địa bàn huyện.
Giang Thành và thị xã Hà Tiên cùng đồng bọn chiếm đoạt trên 110 tỷ đồng tiền hoàn thuế.
Trước đó thì nhóm bị cáo là chủ và nhân viên các doanh nghiệp chuyên mua bán hóa đơn khống hàng hóa.
Xuất nhập khẩu để chiếm đoạt tiền hoàn thuế đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên án với mức án.
Dành cho Trần Hữu Thọ là chung thân, các bị cáo khác từ 8 đến 18 năm tù.
Tại phiên tòa, các bị cáo đều không nhận tội. Đâm Văn Giao và Võ Văn Toàn.
Hai bị cáo được cho là chủ mưu cho rằng Viện Kiểm sát tỉnh Kiên Giang truy tố về tội danh trên là không khách quan, công bằng.
Các bị cáo chỉ dừng lại ở mức vi phạm về quản lý hành chính.
Tuy nhiên, Trần Hữu Thọ và Huỳnh Văn Trong khai trước tòa, mỗi chuyến hàng khi thông quan rất dễ, không phải kiểm tra chặt chẽ.
Trong đó đáng chú ý là việc chở 30 đến 40 tấn hàng một ngày qua cửa khẩu nhưng thực chất chỉ có 30% là hàng.
Còn lại 70% là bình nước lọc để chiếm dụng tiền hoàn thuế.
Hai đối tượng có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Lập hồ sơ đền bù giải phóng mặt bằng khống, chiếm đoạt tiền của nhà nước vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam bắt giữ.
Hai đối tượng Huỳnh Điệp là cán bộ Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Tam Kỳ và Đoàn Nhơn cùng chú thành phố Tam Kỳ.
Năm 2010, Huỳnh Điệp được lãnh đạo Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Tam Kỳ giao nhiệm vụ tiến hành kê khai, kiểm kê bồi thường giải phóng mặt bằng.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ được giao, Huỳnh Điệp đã cấu kết cùng với một số đối tượng gồm Đoàn Nhơn, Đoàn Văn Cảnh và Đoàn Văn Lực.
Và Nguyễn Thị Phước đều trú xã Tam Ngọc, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, lập hồ sơ đền bù khống để chiếm đoạt tiền của nhà nước hơn 200 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành khám xét nhà ở của các đối tượng để làm rõ tình tiết của vụ án và xử lý đối tượng theo đúng quy định.
Trộm 4 cuộn cáp quang tổng chiều dài 12.000 m, trị giá gần 130 triệu đồng, Nguyễn Hoàng Hà trú tại xã Đặng Xá, Gia Lâm, Hà Nội.
Đã bị công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam bắt khẩn cấp về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 11 tháng 6, nhận được tin báo của công ty cổ phần Sao Nam về việc kho vật tư của công ty.
Ở tổ dân phố Bào Cừu, phường Thanh Châu, thành phố Phủ Lý bị mất trộm 4 cuộn cáp quang có tổng chiều dài 12.000 mét.
Từ các chứng cứ thu thập được, sáng qua công an thành phố Phủ Lý đã bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Hoàng Hà. Tại cơ quan công an, Hà khai nhận.
Đã lấy trộm 4 cuộn cáp quang tại kho vật tư của công ty Sao Nam, sau đó thuê xe cẩu của một công ty ở Hà Nội trở về Gia Lâm.
Định bán cho một công ty khác với giá 36 triệu đồng. Tuy nhiên do số hàng trên không có hóa đơn chứng từ nên Hà chưa bán được số cáp trên.
Để thỏa mãn cơn nghiện thì một nhóm thanh niên nghiện ma túy đã gây ra nhiều vụ cướp và cướp giật tài sản trên địa bàn thị xã Ngã Bảy.
Huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang và tỉnh Long An. Sau một thời gian điều tra tích cực, công an thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang đã bắt được nhóm cướp nguy hiểm này.
Vâng, câu chuyện về các con nghiện sẵn sàng bất chấp mọi hành vi, thủ đoạn để thỏa mãn bản thân không phải là chuyện hiếm gặp.
Tuy nhiên, điều đáng buồn là trong hầu hết các bản án do con nghiện gây ra, các đối tượng đều trong độ tuổi thanh thiếu niên, tuổi đời còn rất trẻ.
Vì cơn nghiện chi phối, họ đã tự hủy hoại chính tương lai tốt đẹp của mình.
Sáng sớm ngày 21 tháng 4, chị Nguyễn Thị Thà, chú tại huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang, đang dừng xe mua nước trên đường 30 tháng 4.
Đoạn gần bệnh viện đa khoa khu vực ngã 7 thì bị một đối tượng đi xe mô tô giật chiếc túi xách.
Bên trong có một số đồ dùng trẻ con rồi tăng tốc bỏ chạy về hướng địa bàn huyện Phụng Hiệp. Em ngừng lại, em mua, kêu chủ quán bán cho em một phích trà đường. Xong sau khi đó em.

Bắt được đối tượng Lê Văn Khánh, 18 tuổi, trú tại ấp Thắng Mỹ, xã Phụng Hiệp, huyện Phụng Hiệp, cùng phương tiện và tăng vật.
Tại cơ quan điều tra, Khánh khai nhận vì hết tiền sử dụng ma túy nên đã gây ra vụ cướp giật trên, đồng thời chiếc xe mô tô biển kiểm soát 62K1 053. Sáu vụ mà thực hiện đêm 19 tháng 4 á.
Mà Khánh đi gây án cũng là do hắn cướp được tại huyện Châu Thành, tỉnh Long An vào 4 ngày trước. Dạ, nói là em đi lên em thăm mẹ em về nhưng không có tiền về, nên em mới lấy cái dao em bỏ vô túi em để em đi cướp. Rồi em đi được khúc tới khúc vắng, em gặp người thanh niên chạy chiếc PCX, nên em chặn người thanh niên đó lại, kêu xuống xe rồi em lấy xe đi. Tiếp tục.

Cho thấy hiện tượng cá chết hàng loạt do ảnh hưởng của thời tiết nắng nóng bất thường, nhiệt độ dưới nước tăng cao.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cho biết, Ủy ban nhân dân huyện đã kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh có cơ chế chính sách để hỗ trợ cho những người nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại.
Thời gian gần đây do nhu cầu thịt lợn tại thị trường Trung Quốc tăng cao nên các thương lái đã tăng cường vận chuyển lợn từ các tỉnh phía Bắc bán sang Trung Quốc.
Đặc biệt là qua các cửa khẩu thuộc tỉnh Cao Bằng.
Mặc dù chỉ là tỉnh nằm trên tuyến đường đưa lợn sang kia biên giới, tuy nhiên thời gian qua, tình trạng các thương lái đổ lợn bị chết rải rác ở dọc quốc lộ 3 thuộc địa phận huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Đang tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng đến môi trường và sản xuất của những người dân ở khu vực này, ghi nhận tại Bắc Kạn.
Đèo Gió, thị trấn Nà Phặc, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn. Gần 30 con lợn bị các thương lái vứt la liệt ở ngay dọc đường.
Theo người dân địa phương, trong quá trình vận chuyển lợn đi Cao Bằng, lợn bị chết, nhiều thương lái đổ ngay cạnh vệ đường.
Thỉnh thoảng người dân lại phát hiện vài vụ đổ trộm lợn chết như thế này. Hầu hết lợn chết thường bị đổ trộm ở khu vực đèo, nơi vắng người sinh sống. Thỉnh thoảng vẫn có nhiều, nó vẫn đổ hay đổ dọc đường. Họ thường thường đổ những khu vực nào nhiều anh? Theo đèo này, đèo nó đổ từ đây đến Ngân Sơn nó hay đổ, thấy nó nhiễm, nó mùi hôi thối ở cạnh đường ấy. Họ thường đổ vào những cái thời điểm nào anh? Không rõ, có lúc.
Tại điểm chăn nuôi lợn của một hộ dân ở thị trấn Nà Phặc, địa điểm này cách chỗ đổ lợn chết mới được phát hiện khoảng 300 mét.
Theo chủ hộ cho biết, hiện nay rất lo lắng cho đàn vật nuôi của mình, chưa biết lợn chết có mang theo dịch bệnh đến hay không, nhưng gia đình không dám để người lạ vào khu vực chăn nuôi.
Lo lắng nhất hiện nay là lợn chết vì dịch có thể theo nguồn nước phân tán đi nhiều nơi, nguy cơ dịch bệnh bùng phát trên đàn vật nuôi ở các khu vực xung quanh có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Nếu mà ở gần đây thì mình cũng phải sợ. Đấy, là mình sợ nhất là cái lợn nó nhiễm bệnh. Đấy, virus nó truyền sang người quần áo mình ấy. Khi mình vào trại của mình cũng rất là sợ.
Còn lợn nhà mình thì nếu mà nó có bị một vấn đề gì thì mình cũng sợ chứ, chăn nuôi.
Rất là sợ. Sợ nhất là bị một đàn nên là cả đàn, cả chuồng bị hết là chết sạch đấy.
Mặc dù lợn được vận chuyển đi bán đã được kiểm dịch, tuy nhiên không ai có thể khẳng định trong số hàng trăm xe chở lợn mỗi ngày đi qua địa bàn Bắc Kạn, tất cả đều an toàn.
Để kiểm soát dịch bệnh trên các xe chở lợn lưu thông qua địa bàn, các trạm kiểm dịch có vai trò rất quan trọng.
Tuy nhiên, thời gian gần đây có nhiều thông tin người dân phản ánh việc kiểm dịch động vật ở một số trạm còn lơ là, không minh bạch.
Thậm chí là làm giấy kiểm dịch chui như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Có mặt tại trạm kiểm dịch động vật trên quốc lộ chiều ngày 10 tháng 6, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Bắc Kạn phát hiện việc kiểm tra các xe chở lợn rất nhanh chóng.
Chỉ trong vòng vài tiếng đồng hồ, hàng chục xe chở lợn đến làm thủ tục tại trạm kiểm dịch này.
Trong khuôn khổ phóng sự này, chúng tôi không đề cập đến việc kiểm tra các xe chở lợn như vậy có đúng quy trình hay không.
Nhưng có một thực tế là nếu lợn chết vẫn tiếp tục bị đổ bừa bãi ở dọc quốc lộ 3 như hiện nay, dịch bệnh có thể bùng phát bất cứ lúc nào.
Khi đó, chịu ảnh hưởng lớn nhất vẫn là người dân và những người chăn nuôi.
Qua nhiều hội thảo khoa học tìm kiếm giải pháp tưởng như rơi vào ngõ cụt, tuy nhiên đã có một tín hiệu mở trong việc cứu nguy cho bờ biển Cửa Đại.
Vâng, đó là ngày hôm qua, tỉnh Quảng Nam đã vừa đạt được nhiều thỏa thuận với cơ quan phát triển Pháp AFD.
Để xúc tiến các hoạt động nghiên cứu khoa học chuyên sâu, tìm giải pháp chống sạt lở bờ biển Cửa Đại, thành phố Hội An.
Theo đó, AFD hỗ trợ 300.000 đô la Mỹ cùng với nguồn kinh phí 5 tỷ đồng của Quảng Nam.
Để phục vụ công tác nghiên cứu liên quan đến chế độ thủy văn trầm tích, biến động dòng chảy, quan trắc tại khu vực biển Cửa Đại.
Đồng thời AFD tiếp tục hỗ trợ tìm kiếm nguồn vốn vay ODA để Quảng Nam thực hiện kè biển tại Hội An.
Sau khi chọn được giải pháp cụ thể. Trước đó, đại diện các bộ ngành liên quan và AFD đã đến Quảng Nam để tìm hiểu dự án đầu tư chống sạt lở bờ biển Cửa Đại.
Vâng, có thể thấy rằng chưa bao giờ thì vấn đề môi trường khiến chúng ta trăn trở nhiều như hiện nay.
Bởi sạt lở bờ biển Cửa Đại hay một số sự cố về môi trường thời gian vừa qua.
Đã có những ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của người dân.
Chính điều này đã đưa vấn đề bảo vệ môi trường trở nên bức thiết hơn bao giờ hết.
Vâng, nếu như tại các đô thị chúng ta phải lo lắng về ô nhiễm khói bụi.
Hay tại các khu công nghiệp, người dân bức xúc đau đầu vì chất thải công nghiệp.
Còn tại các vùng nông thôn thì sao?
Một vấn đề về môi trường đang nổi cộm hiện nay đó là ô nhiễm môi trường rác thải ở vùng nông thôn.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có ghi nhận về vấn đề này tại huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Bừa bãi, nhếch nhác, hôi thối.
Không khó để bắt gặp những bãi rác như thế này.
Trên địa bàn thị trấn Bần, huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Là một trong những bãi rác nằm trong diện quy hoạch tạm được xây tường bao xung quanh để tạo thành khu vực chứa rác.
Hàng tháng sẽ có đơn vị vệ sinh môi trường đến thu gom vận chuyển về khu xử lý chất thải.
Thế nhưng lượng rác tràn lan ra đường ngày một nhiều hơn.
Ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống và sinh hoạt của những người dân xung quanh khu vực.
Vứt thẳng ở đây hết ngoài mà đã quây bên trong này rồi mà không vứt vào trong.
Cứ vứt luôn ở bên ngoài. Cái mùi.
Nó rất là ô nhiễm ấy.
Như là ruồi bọ các thứ.
Thì nó bay xung quanh các thứ rất là nhiều.
Văn phòng công ty mình ở đây thì ngày nào cũng phải quét dọn ruồi nó bay vào ấy.
Cứ phải mấy hôm lại phun thuốc diệt ruồi một lần.
Mỗi một lần đi qua là cứ ngửi cái nín thở được khoảng 10 15 phút mà vẫn cứ ngửi thấy mùi kinh lắm.
Không chịu được.
Mà rác cứ chồng chất cả lên.
Mưa nước nó chảy ra đồng, rau riếc của chúng tớ là cũng bị chết hết.
Cách bãi rác trên không xa.
Bãi rác này cũng nằm trên trục đường đi lại chính của người dân.
Mặc dù được trang bị các thùng chứa rác rất lớn.
Nhưng rác vẫn cứ tràn lan ra đường.
Qua tìm hiểu được biết, nguyên nhân dẫn đến tình trạng ô nhiễm ở những bãi rác này là do nhiều công ty doanh nghiệp đến đầu tư.
Tuy nhiên, một số công ty ý thức kém, lợi dụng trời tối hoặc lúc vắng người qua lại, đã thuê xe ô tô chở rác thải công nghiệp ra khu vực trên đổ trộm.
Cái bãi rác này của một cái số lượng dân số.
Ở đây rất là đông.
Cả cái phố bẩn lại cả các cái khu lân cận đây nữa, cái lượng rác thải đổ ra đây rất là nhiều.
Cái doanh nghiệp người ta đổ trộm cũng có, người ta đổ trộm những cái ni lông này, rồi những cái xốp, những cái nhựa.
Xong rồi người ta đốt.
Những lúc bây giờ người ta đốt thì chúng tôi ở đây ngột ngạt không thể chịu.
Những năm qua, mặc dù chính quyền địa phương đã triển khai thực hiện mô hình phân loại xử lý rác thải hữu cơ tại hộ gia đình.
Nhưng chưa thu hút được sự quan tâm tham gia của đông đảo người dân.
Năm 2015, sau 3 năm triển khai, tỷ lệ hộ dân trong tỉnh tham gia mô hình chưa đạt 10%.
Do áp lực dân số cùng với sự phát triển của các khu công nghiệp thì việc quá tải trong xử lý rác là vấn đề đặt ra đối với chính quyền địa phương.
Và chúng ta xác định là công tác tuyên truyền với người dân để người dân nhận thức được vấn đề bảo vệ môi trường là vấn đề quan trọng.
Cũng đã có những cái bố trí cho anh em, tức là đi để phục kích, để phát hiện và bắt, nhưng mà nhìn chung cũng khó, bởi vì là cái lực lượng mà đổ rác này mang tính cơ động về xe thì.
Câu chuyện rác thải vùng nông thôn tưởng chừng nhỏ nhưng ảnh hưởng rất lớn đến đời sống người dân, mỹ quan đô thị, phát triển kinh tế địa phương.
Trong khi chờ các ngành chức năng có biện pháp quyết liệt, thì những người dân nơi đây đã tự tìm cách để phần nào hạn chế tình trạng ô nhiễm rác tại đây.
Sáng qua, Đoàn Thanh niên Công an Quảng Bình đã tổ chức lễ phát động chiến dịch tình nguyện hè 2016 và hoạt động hiến máu nhân đạo.
Bên cạnh các hoạt động của chiến dịch tình nguyện hè 2016, hơn 250 lượt cán bộ chiến sĩ đã tham gia hoạt động hiến máu nhân đạo.
Góp phần tích cực trong việc chủ động nguồn máu, kịp thời phục vụ trong cấp cứu và điều trị bệnh nhân.
Với tấm lòng hướng về Trường Sa thân yêu, nơi những người lính đang vững chắc tay súng bảo vệ chủ quyền.
Biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc, một chương trình đầy ý nghĩa đã được thực hiện tại trường Đại học Sư phạm Huế.
Với tên gọi 1.000 lá cờ Tổ quốc cho Trường Sa. Sau khi được phát động, chương trình đã tạo ra sức lan tỏa với sự hưởng ứng tích cực của nhiều người.
Biết thông tin của chương trình 1.000 lá cờ Tổ quốc cho Trường Sa do Khoa Giáo dục Chính trị Trường Đại học Sư phạm Huế phát động.
Qua trang mạng xã hội, bà Nguyễn Thị Huyến ở Đà Nẵng đã hưởng ứng với tất cả tấm lòng.
Ngày cuối tuần, bà Huyến đã ra Huế để trao 30 lá cờ với tất cả cảm xúc dâng trào. Với một cái chương trình lớn và ý nghĩa như thế này cho nên là tôi nghĩ là không phải chỉ riêng tôi và các bạn bè nhưng mà người dân cả nước.
Cũng hướng về Trường Sa bằng tất cả cái tấm lòng của mình. Chương trình 1.000 lá cờ Tổ quốc cho Trường Sa đã phát động từ tháng 6 đến nay.
Ngoài sự hưởng ứng tích cực của tập thể giáo viên, sinh viên.
Chương trình giàu ý nghĩa này đã thu hút sự tham gia của nhiều người, nhiều tấm lòng trong và ngoài nước.
Hiện đã có hơn 1.700 lá cờ đã được tiếp nhận và sẽ được chuyển đến vùng biển xa.
Nơi các chiến sĩ đang ngày đêm bảo vệ giữ vùng biển đảo của Tổ quốc.
Ở đây đã giảm đáng kể, người dân lưu thông trên đường đã bớt phần nào những nỗi lo về các hung thần xa lộ.
Kể từ ngày thành lập đến nay, trạm cảnh sát giao thông đã luôn hoàn thành tốt chức năng chuyên môn chính của mình.
Phát hiện lập biên bản xử lý hơn 5 trường hợp vi phạm.
Chủ yếu là các lỗi về chạy quá tốc độ, chở hàng quá khổ quá tải, lấn làn xe.
Nhờ đó mà tình trạng tai nạn ùn tắc giao thông trên địa bàn đã giảm đáng kể.
Bên cạnh đó, cán bộ chiến sĩ trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc cũng tăng cường mối quan hệ phối hợp.
Với các lực lượng chức năng khác như hạt quản lý đường bộ Lăng Cô.
Ban an toàn giao thông tỉnh kịp thời tuyên truyền, thông báo những trường hợp thiếu.